Thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 không chỉ cấm hành vi điều khiển phương tiện giao thông khi trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Mà còn nghiêm cấm hành vi xúi dục, kích động, lôi kéo, ép buộc người khác uống rượu bia trước khi lái xe.
Đáng chú ý trong những trường hợp ép rượu bia rồi để xảy ra những hậu quả nghiêm trọng như đánh chém nhau.
Tai nạn giao thông, ẩu đả, phá hoại tài sản hoàn toàn có thể tố cáo trên các cơ quan có thẩm quyền.
Cũng liên quan đến vấn đề giao thông, một trong những điểm đáng chú ý của Nghị định số 100.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt là quy định người đi xe đạp.
Xe đạp điện nếu có nồng độ cồn trong người sẽ phải chịu mức phạt từ 80.000 đồng đến 600.000 đồng tùy mức độ xử phạt.
Xung quanh quy định này, tác giả bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân đặt ra câu hỏi có khả thi không?
Nhiều ý kiến cho rằng việc đi xe đạp mà phạt 600.000 đồng là không khả thi bởi người tham gia giao thông bằng phương tiện xe đạp.
Không có giấy phép lái xe, xe đạp lại không đăng ký và giá trị xe không bằng 1/3 mức xử phạt như trên.
Lại không có biện pháp xử lý kèm theo thì chắc chắn sẽ có nhiều người bỏ của chạy lấy người.
Người mắc bệnh có triệu chứng giống SARS, trong đó có 7 bệnh nhân rơi vào tình trạng bệnh nặng đang được điều trị ở Trung Quốc.
Sự việc này dấy lên nỗi lo liệu dịch SARS có quay trở lại.
Trả lời báo Tuổi Trẻ, Phó Cục trưởng phụ trách Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế Đặng Quang Tấn cho biết.
Việt Nam đang theo sát diễn biến vụ việc nghi SARS tại Trung Quốc.
Người dân không nên quá lo lắng do hiện nay bệnh SARS đã được định danh, có thể xét nghiệm phát hiện ngay, có phương pháp điều trị hiệu quả.
Còn năm 2003, do cán bộ y tế chưa biết về bệnh nên bệnh này đã lây lan nhanh, làm nhiều người tử vong.
Thưa quý vị, giá thịt heo hạ nhiệt đón Tết là câu hỏi mà tác giả bài viết trên báo Thanh Niên đặt ra và cũng là sự quan tâm của nhiều người dân.
Cùng với thông tin giá thịt thị trường giảm.
Ngay ngày đầu năm mới, mùng 1 tháng 1 năm 2020, Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh điều chỉnh giá thịt heo trong chương trình bình ổn lần thứ 3 trong hơn 2 tháng qua.
Tổng mức tăng trong 3 lần cuối tháng 10 năm 2019, giữa tháng 11 năm 2019 và đầu năm 2020, giá thịt heo trong chương trình bình ổn đã tăng từ 26.000 đến 73.000 đồng một kg tùy loại.
Thông tin từ các vùng miền, giá heo hơi trong ngày hôm qua mùng 2 tháng 1 cũng hạ nhiệt, có nơi giảm từ 1.000 đồng đến 4.000 đồng một kg.
Thời điểm giá cao nhất khu vực miền Nam là 95.000 đồng một kg.
Heo hơi tại khu vực này giảm cao nhất 18.000 đồng một kg tại Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Vùng thủ phủ nuôi heo miền Đông Nam Bộ cũng giảm khoảng 5 giá.